9 giờ sáng ngày hôm nay, Hội báo Toàn quốc năm 2022 chính thức khai mạc với sự tham gia của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo các cơ quan trung ương, lãnh đạo các cơ quan thông tấn, báo đài cùng đông đảo người làm báo khắp cả nước.
Lễ khai mạc Hội báo toàn quốc năm 2022 được phát thanh, truyền hình trực tiếp trên VOV và VTV để người dân cả nước cùng theo dõi.
Hội báo toàn quốc năm 2022 với chủ đề Báo chí Việt Nam đoàn kết, chuyên nghiệp, hiện đại và nhân văn được tổ chức đúng dịp kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Hội Nhà báo Việt Nam 21 tháng 4 năm 1950 đến 21 tháng 4 năm 2022.
Hướng tới kỷ niệm 97 năm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2022 và các ngày lễ lớn, sự kiện lịch sử, chính trị quan trọng của đất nước, của thủ đô.